Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản, chiều ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã có buổi tiếp Hội hữu nghị Nhật Việt vùng Kansai.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của Hội hữu nghị Nhật Việt vùng Kansai.
Ban lãnh đạo của hội trong việc thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản trong hơn 20 năm qua.
Bày tỏ ấn tượng và cảm ơn những đóng góp tích cực của hội trong việc đưa quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa Kansai với các địa phương của Việt Nam đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất.
Thủ tướng tin tưởng Hội hữu nghị Nhật Việt vùng Kansai sẽ tiếp tục có nhiều hoạt động tích cực hơn nữa.
Để tăng cường quan hệ giữa hai nước, nhất là trong việc mở rộng giao lưu nhân dân, đào tạo nhân lực và kết nối doanh nghiệp.
Ông Teiichi Nishimura, Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt vùng Kansai cho biết.
Thời gian qua, hội đã có nhiều hoạt động hỗ trợ kết nối doanh nghiệp Nhật Bản sang đầu tư tại Việt Nam.
Tổ chức nhiều hoạt động giao lưu văn hóa, nghệ thuật giữa hai nước.
Đồng thời khẳng định sẽ làm hết sức mình để đóng góp vào việc tăng cường hợp tác.
Giao lưu, hiểu biết giữa nhân dân hai nước, trong đó có vùng Kansai với các địa phương của Việt Nam.